Ngày 31 tháng 7, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng và cơ quan chức năng địa phương đã phát hiện một kho chứa hơn 8 tấn thịt lợn không rõ nguồn gốc đã bốc mùi trong khu dân cư thuộc phường 8 thành phố Đà Lạt.
Toàn bộ số thịt lợn này đã được lập biên bản xử lý, tiến hành tiêu hủy theo quy định.
Cơ quan chức năng xác định kho chứa thịt lợn này là của bà Đỗ Thị Thu Hồng, ngụ tại số 45 trên A1 đường Phạm Hồng Thái, thành phố Đà Lạt.
Qua kiểm tra phát hiện 8.035 kg thịt lợn chứa trong tủ lạnh và kho lạnh cỡ lớn, trong đó có khoảng 1.000 kg đã bốc mùi, số còn lại có dấu hiệu hư hỏng.
Bà Hồng khai nhận số thịt lợn trên được mua từ lò mổ tại Đà Lạt và nhập từ nhiều địa phương khác trong tỉnh Lâm Đồng.
Thời điểm kiểm tra, bà Hồng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Của số thịt lợn trên. Hiện toàn bộ số thịt lợn này đã được tiến hành tiêu hủy theo quy định.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng thành phố Đà Lạt tiếp tục xử lý làm rõ.